Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Minh Tâm, 18 tuổi, Đặng Huỳnh Thanh Nhân, 17 tuổi, cả hai cùng trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khuya ngày 19 tháng 3, Tâm điều khiển xe máy chở Nhân. Khi đến đoạn đường Lô Cao Su, xã Long Đức, huyện Long Thành, phát hiện anh Lê Ngọc Tiến đang điều khiển xe máy chở Bùi Thế Thanh Lưu.
Chở Bùi Thế Thanh lưu thông cùng chiều trên tuyến quốc lộ 51, Tâm điều khiển xe áp sát để Nhân giật chiếc điện thoại của anh Thanh rồi tăng ga bỏ chạy.
Nghe tiếng truy hô của bị hại, tổ tuần tra trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiến hành truy đuổi.
Thấy lực lượng công an, hai đối tượng đã dùng dao chống trả nhằm tẩu thoát nhưng đã bị khống chế bắt giữ cùng tăng vật.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo thẩm quyền.